Thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc vừa tổ chức lễ kỷ niệm 120 năm đô thị Vĩnh Yên.
Đồng thời đón nhận huân chương lao động hạng nhất và công bố quyết định của Thủ tướng Chính phủ.
Công nhận thành phố Vĩnh Yên hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Thành phố Vĩnh Yên có 9 đơn vị hành chính, trong đó hai xã Định Trung và Thanh Trù.
Thực hiện xây dựng nông thôn mới.
Trong sau thời gian thực hiện triển khai xây dựng, hai xã này đã đạt chuẩn nông thôn mới.
Với tổng nguồn vốn huy động đạt hơn 431 tỷ đồng.
Thưa ủy quyền của Thủ tướng Chính phủ, Thứ trưởng Bộ Xây dựng Nguyễn Văn Sinh.
Đã trao quyết định công nhận thành phố Vĩnh Yên hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.